Bên cạnh việc đổ dồn sự chú ý vào từng diễn biến của tình hình chiến sự với những góc nhìn đa chiều.
Là vô số quan điểm mang tư tưởng cực đoan, hiếu chiến, lên giọng cổ súy.
Ủng hộ cho những giá trị tự do dân chủ của Mỹ và phương Tây mà chính quyền Ukraine đang theo đuổi.
Với các thế lực thù địch phản động hay những đối tượng cơ hội chính trị trở cờ.
Có hoạt động chống phá Việt Nam từ lâu nay.
Cuộc xung đột trở thành cái cớ để chúng tung ra đủ mọi luận điệu trên khắp các diễn đàn.
Với những nội dung xuyên tạc, công kích đường lối, chính sách của Đảng và nhà nước ta.
Vu cáo, bôi nhọ chế độ và con đường đi lên xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bằng đủ những giọng điệu hằn học cay cú, quy chụp, đánh đồng bản chất của cái mà chúng gọi là chế độ độc tài Putin.
Với chế độ độc đảng toàn trị ở Việt Nam.
Thể chế mà bấy lâu nay chúng luôn tìm đủ mọi thủ đoạn hòng thay đổi, xóa bỏ.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Mời quý vị cùng chúng tôi phân tích, nhận diện những luận điệu lợi dụng cuộc xung đột để chống phá đất nước.
Gỡ bỏ bộ mặt giả tạo và vạch trần ý đồ đen tối của những kẻ quay lưng lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Đã lâu rồi, trên các diễn đàn mạng xã hội.
Người ta ít được nghe những tiếng kêu yếu ớt về tự do dân chủ ở Việt Nam.
Từ những thành viên của các nhóm xã hội dân sự tự xưng.
Thậm chí, có người còn nghĩ có lẽ do họ tuổi cao, ốm yếu, không còn phù hợp với cái việc kêu gào mà trước đây họ vẫn hay làm.
Ấy vậy mà khi chiến sự xảy ra ở Ukraine, những gương mặt thân quen ấy lại xuất hiện.
Ngày 3 tháng 3 vừa qua, trên danh nghĩa yêu chuộng hòa bình, phản đối chiến tranh, Nguyễn Khắc Mai, Nguyễn Đình Cống.
Đại diện gần 170 thành viên thuộc 6 hội nhóm.
Mà họ gọi là các tổ chức xã hội dân sự tại Việt Nam.
Dò dẫm đến Đại sứ quán Ukraine, trao thư ngỏ để động viên, bày tỏ sự ủng hộ, sát cánh cùng chính phủ và nhân dân Ukraine.
Lướt qua danh sách đều là những đối tượng cơ hội chính trị, có tư tưởng bất mãn chế độ đã quen mặt.
Ngoài Nguyễn Đình Cống và Nguyễn Khắc Mai thì còn có Nguyên Ngọc, Nguyễn Quang A, Phạm Xuân Yêm, Lê Thân, Mạc Văn Trang, Nguyễn Xuân Diện.
Thuộc các nhóm Lập quyền dân, Ban vận động Văn đoàn độc lập, Diễn đàn xã hội dân sự, Diễn đàn Bô xít Việt Nam.
Câu lạc bộ Nguyễn Trọng Vĩnh, câu lạc bộ Lê Hiếu Đằng.
Cần khẳng định rằng, ở Việt Nam, các hội nhóm này chưa bao giờ được pháp luật công nhận.
Mà đây chỉ là những thành phần ô hợp, có tư tưởng bất mãn chế độ, có hoạt động chống đối, bôi nhọ Đảng, nhà nước.
Cổ suý cho những giá trị tự do, dân chủ phương Tây.
Họ muốn là lợi dụng cái sự bất ổn của thế giới từ cái sự kiện mà xung đột ở Nga và Ukraine hiện nay.
Để họ hướng lái dư luận, dẫn dắt dư luận theo những thông tin độc hại của phương Tây.
Và họ muốn truyền tải một cái mong muốn rằng là từ cái bất ổn của thế giới đó làm cho cái bất ổn của Việt Nam nó cũng tăng lên.
Và đây cũng là ý đồ chống phá mà từ trước đến nay.
Họ chưa tìm được cái cớ nào hay hơn để họ thực hiện cái ý đồ này.
Các hộ mà các anh tự xưng, tôi nghĩ rằng hội này nó chỉ có trên Facebook.
Hội này chỉ có trong tâm lý, trong tâm tưởng của những người cùng chính kiến với các anh mà thôi.
Còn các hội này tôi đánh giá là những hội hoạt động không hợp pháp, thành lập và hoạt động không hợp pháp tại Việt Nam.
Chính vì vậy những quan điểm, những tư tưởng.
Mà những thành viên hội này đưa ra nó chỉ mang tính chất cá nhân.
Chứ nó không đại diện cho bất kỳ một cá nhân, một công dân hay là một tổ chức nào đấy ở Việt Nam.
Tôi đánh giá là như vậy.
Bởi vì nếu có thì nó phải có tôn chỉ, có mục đích, được sự thành lập và cho phép của chính quyền Việt Nam.
Nội dung thư ngỏ mà những nhà dân chủ giả hiệu này.
Gửi tới Đại sứ quán Ukraine đã phơi bày bộ mặt trơ trẽn và động cơ chính trị thấp hèn của họ.
Thậm chí, họ còn cao giọng đại diện cho người dân Việt Nam khi nói rằng.
Người Việt Nam chúng tôi thấu hiểu cái giá mà Ukraine phải trả để giữ vững được chủ quyền và nền dân chủ của mình trước chủ nghĩa bá quyền Putin.
Chúng tôi cũng hiểu rằng bảo vệ Ukraine lúc này không chỉ là bảo vệ hòa bình mà còn là bảo vệ một nền dân chủ non trẻ.
Vừa mới thoát ra khỏi quá khứ độc tài.
Xét về nhân cách, phẩm chất, nhiều người tự hỏi liệu họ lấy tư cách gì để đại diện cho người dân Việt Nam.
Còn cái thoát khỏi quá khứ độc tài mà họ nói ở đây, phải chăng chính là sự rời khỏi Liên bang Xô Viết của Ukraine?
Một chế độ đã cứu cả nhân loại thoát khỏi sự diệt chủng của chủ nghĩa phát xít.
Cũng dễ hiểu bởi sự phủ nhận.
Xét lại lịch sử.
Những gì mà ông luật sư này đăng tải trên trang cá nhân Facebook mới cho người ta thấy rõ hơn tư duy thiển cận và nhận thức chính trị hạn chế của một người bảo vệ cho công lý.
Chẳng biết tài cán đến đâu, nhưng Ngô Ngọc Trai luôn muốn dạy dỗ người khác, như cần sửa đổi nền tư pháp Việt Nam hiện nay.
Hoặc cao ngạo khi cho rằng đại biểu Quốc hội nên dành cho những người tích cực quan tâm đến các vấn đề xã hội như luật sư.
Thậm chí còn mạnh miệng tuyên bố.
Cô không chỉ đơn thuần là một luật sư bào chữa mà đã trở thành một chuyên gia pháp lý.
Một nhà hoạt động thúc đẩy xây dựng cho một nền tư pháp thông minh tiến bộ.
Cũng trên trang cá nhân, Trai còn công khai ủng hộ Trần Huỳnh Duy Thức.
Đối tượng đang thi hành án tù vì hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hay anh ta bày tỏ mong muốn những ý kiến của mình được đăng tải trên trang fanpage của BBC tiếng Việt.
Một trong những diễn đàn chống cộng, thiếu thiện chí với Việt Nam.
Trên cơ sở những cái sự việc này thì họ đã lợi dụng để chống phá cái chủ nghĩa xã hội.
Con đường đi lên chủ nghĩa xã hội cũng như là cái vai trò lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước.
Và sau những cái hoạt động cũng như là những cái luận điệu tuyên truyền.
Thì họ muốn hướng đến một cái tư tưởng rất là dân túy.
Nhằm tuyên truyền cho người dân rằng là chỉ họ mới là cái lực lượng.
Quan tâm.
Đến cái thật sự đến cái đời sống của người dân cũng như là cái sự ổn định phát triển của xã hội.
Trong chương trình này, chúng tôi sẽ không bàn luận tới sự đúng sai xoay quanh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Đó là quan điểm riêng của mỗi người.
Nhưng với sự ảo tưởng, nhận thức lệch lạc, hạn chế và hay ba hoa khoác lác như kiểu Ngô Ngọc Trai.
Không biết ai có đủ niềm tin để nhờ cậy ông luật sư này tranh tụng, bảo vệ quyền lợi cho mình.
Còn với nhiều người, họ có cảm giác rằng.
Nếu như vị luật sư trẻ này không sớm tỉnh ngộ, sẽ dễ đi vào vết xe đổ của các bậc đàn anh trong giới.
Như là Lê Công Định, Lê Quốc Quân hay Nguyễn Văn Đài.
Còn bây giờ, để thấy rõ hơn bộ mặt xảo trá, bịa đặt trắng trợn sự thật xoay quanh chủ đề của chương trình.
Mời quý vị đến với một giọng điệu mà khi theo dõi, nhiều khán giả của Góc nhìn sự thật sẽ không mấy lạ lẫm.
Gần 10 năm nay là gì?
Là nước Ukraine rất tiến bộ rất nhanh và họ dẹp bỏ được nạn tham nhũng.
Và họ tổ chức cái hệ thống hành chính công của họ một cách công khai minh bạch theo tiêu chuẩn của Liên minh châu Âu.
Và người dân bây giờ cuộc sống rất dễ thở và làm việc liên lạc các dịch vụ với nhà nước rất là dễ dàng.
Và cái chính quyền tham nhũng không còn nữa, chính quyền hèn yếu không còn nữa.
Chính quyền mà tham nhũng và hèn yếu để cho Nga giật dây như trước đây là không còn nữa.
Cho nên với một cái chính quyền mạnh mà được lòng dân như vậy.
Với một cái nước Ukraine dân chủ và tiến bộ như vậy.
Thì ông Putin ông là kẻ độc tài cho nên ông sợ dân chủ, ông sợ nước Ukraine dân chủ.
Ông sợ một tổng thống dân chủ, ông sợ một tổng thống được lòng dân.
Ông sợ nước Ukraine sẽ giàu mạnh và phát triển hơn nước Nga.
Vì vậy là ông ấy xua quân xâm lược.
Có thật là trong một thập niên gần đây, đất nước Ukraine yên bình, dân chủ và tiến bộ.
Như những gì mà ông Linh Mục Nguyễn Văn Khải vừa hùng hồn khẳng định với ông Trương Hoàng Vũ.
Ông có nắm được thời sự không?
Hay ông lại cố tình phớt lờ đi một thực tế rằng trong 10 năm qua.
Quốc gia này luôn chìm trong bất ổn với các cơn ác mộng có tên là Maidan.
Chúng tôi sẽ cho ông thấy rõ điều đó ngay sau đây.
Tháng 10 năm 2019, hơn 30.000 người đã xuống đường biểu tình ở thủ đô Kiev.
Phản đối Tổng thống Zelensky với kế hoạch trao cơ chế đặc biệt cho vùng Donbass.
Phong trào không đầu hàng của những người theo chủ nghĩa dân tộc bùng lên.
Trong bối cảnh Moscow và Kiev.
Chuẩn bị một cuộc gặp thượng đỉnh song phương.
Đã 6 năm sau chính biến Euromaidan.
Những hình ảnh này lại tái hiện về cuộc biểu tình đã trở thành cuộc đảo chính.
Lật đổ chính quyền Tổng thống Yanukovych vào tháng 2 năm 2014.
Trong những năm qua, Ukraine đã không ít lần đứng bên bờ vực sụp đổ.
Trước nguy cơ về một cuộc bạo loạn đường phố mới có tên Maidan thứ ba.
Tên quảng trường trung tâm tại thủ đô Kiev.
Nơi thường bắt đầu các cuộc biểu tình. Nazism. In fact, we
Ukraine sẽ không thể chịu đựng đứng vững trước một cuộc chính biến Maidan thứ ba.
Mỗi cuộc cách mạng đường phố trước đây đã làm đồng tiền mất giá đến 3 lần.
Người dân nghèo hơn và những căng thẳng trong xã hội sẽ gây.

Fireworks, Molotov cocktails. Đất nước Ukraine đã trải qua hai cuộc cách mạng đường phố.
Cuộc cách mạng Cam năm 2004-2005 đã đưa ông Viktor Yanukovych thân phương Tây lên làm tổng thống.
Cuộc đảo chính Maidan lại đưa đất nước Ukraine vào nội chiến và hỗn loạn.
Sau biến cố Maidan năm 2014, người dân Ukraine đã mất đi nhiều thứ.
Đất nước bị chia cắt, một vùng miền Đông bất ổn, nền kinh tế rơi vào khủng hoảng trầm trọng.
Giấc mơ dân chủ với những lời hứa hẹn đón nhận vào Liên minh châu Âu đến nay vẫn chưa thành hiện thực.
Gần 2 thập kỷ qua, những thế hệ màu cam ở Ukraine đã không nhận được gì cho mình ngoài sự thất vọng và đổ vỡ từ giấc mơ.
một trong những nước cộng hòa từng giàu có nhất của liên bang soviet thủa nào đã tách khỏi quỹ đạo của nước nga nhưng vẫn chưa vượt qua khủng hoảng
Một trong những nước Cộng hòa từng giàu có nhất của Liên bang Xô Viết thuở nào, đã tách khỏi quỹ đạo của nước Nga, nhưng vẫn chưa vượt qua khủng hoảng.
Ukraine vẫn không bình yên với nguy cơ hiện hữu của các cuộc biểu tình đường phố, với bom xăng và bạo lực.
Vâng, qua tổng hợp vừa rồi thì có lẽ quý vị đã thấy rõ thực tế chính trị ở Ukraine trong suốt nhiều năm qua.
Và khi nghe lại những gì mà ông Linh Mục cực đoan Nguyễn Văn Khải nhận định, mỗi người sẽ tự đánh giá và nhận diện được đầy đủ hơn bản chất của những kẻ luôn muốn xuyên tạc sự thật để chống phá đất nước.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được tạm dừng.